Gắt. Dự báo nắng nóng kéo dài nhiều ngày tới, vì thế quý vị và các bạn cần lưu ý đảm bảo sức khỏe, bổ sung đủ nước cho cơ thể, cùng với đó là sử dụng điện tiết kiệm, hợp lý và an toàn. Khu vực Bắc và Trung Trung Bộ, nắng nóng tiếp tục gia tăng hơn với mức nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Trong khi đó, các tỉnh Nam Trung Bộ trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ngày từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Về chiều và tối xuất hiện mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong cơn rông có thể xảy ra hiện tượng lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp tại Bắc.
Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Quý vị chú ý để đảm bảo an toàn.
Gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh, do vậy mà thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ phổ biến ngày có nắng gián đoạn.
Chiều tối khi chế độ nhiệt ẩm đủ điều kiện sẽ hình thành các đám mây rông và gây ra mưa rào và rông diện rộng trên khu vực.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển, khu vực Bắc Biển Đông và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa, phổ biến ít mưa, ngày nắng, thịnh hành gió Tây Tây Bắc ở mức cấp 4, cấp 5, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa, tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam có cường độ cấp 5, cấp 6, gây biển động.
Ngoài ra, khu vực này còn có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, gây nguy hiểm cho các hoạt động hàng hải.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là dưới 33 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng nóng, gió nhẹ.
nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng hai mươi bảy ba mươi tám độ